Từ ngày đầu tháng 4, các hệ thống siêu thị Co.opmart, Big C trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt thí điểm bọc rau bằng lá chuối.
Sau gần một tuần triển khai, các đơn vị kinh doanh thực phẩm đã đón nhận sự hưởng ứng tích cực của đông đảo người dân.
Đến với những mặt hàng rau tại siêu thị Bixi Đà Nẵng, ông Lê Văn Bình quê ở Quảng Ngãi không khỏi bất ngờ vì ý tưởng bọc rau bằng lá chuối.
Theo ông, sử dụng lá chuối vừa có tác dụng bảo vệ môi trường, giảm sử dụng túi ni lông trong sinh hoạt hàng ngày, vừa tạo ra được hình ảnh thân thiện gần gũi với mọi khách hàng. Lá chuối là để bảo quản.
Cái sản phẩm đó cho nó tươi lâu, nó không làm cho rau bị héo. Bởi vì cái rau dớn tại quê hương Quảng Ngãi của.
Chúng tôi mà nếu để qua một ngày hôm sau là héo ngay, nếu không dùng lá chuối. Đó là một cái đặc trưng riêng về lá chuối, và đặc biệt lá chuối là nó có một cái mà truyền thống của quê chúng tôi là dùng để gói tất cả các loại rau, mà đặc biệt là rau dớn, nó làm cho rau dớn không bị héo, không bị hư. Chúng tôi cảm thấy là ấn tượng bởi vì một số phản hồi của các khách hàng lớn tuổi, người ta cảm nhận là cái lá chuối mà bọc sản phẩm này làm họ nhớ về cái ký ức xưa, nhớ về cái quê hương của họ.
Việc áp dụng bao gói bằng lá chuối chủ yếu với các sản phẩm rau quả.
Mỗi ngày hệ thống Co op Bắc Đà Nẵng tiêu thụ hàng chục kg lá chuối tươi.
Từ khi đưa vào sử dụng tại siêu thị.
Khách hàng đã đón nhận bao gói rau bằng lá chuối như một sự thay đổi trong ý thức bảo vệ môi trường của mỗi người.
Thực phẩm mà gói bằng lá chuối trước mắt là nhìn thấy đẹp mắt, thứ hai nữa là sạch sẽ, vệ sinh.
Thứ ba nữa là góp phần bảo vệ môi trường, là giảm thiểu được cái hạn chế được dùng túi ni lông để là làm ô nhiễm môi trường.
Nói chung là nó lợi cho sức khỏe của con người.
Khi mà khách hàng vào là lại thấy là giống như cái sự mới lạ ở trong này.
Cái quen thuộc là ở đây là hình ảnh lá chuối tươi là rất là quen thuộc với người dân của Việt Nam.
Mà khi mà đưa vào như vậy thì khách hàng rất là vui.
Vì cái việc mà giống như là mình tạo cái sự mà nhận thức dần về cái việc mà bảo vệ môi trường.
Ngày 4 tháng 4 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư biểu dương chuỗi hệ thống siêu thị Big C.
Co op Mart tại Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng túi bọc tự nhiên để bọc.
Gói thay thế cho túi ni lông.
Thủ tướng Chính phủ cũng kêu gọi các hiệp hội, cộng đồng doanh nghiệp siêu thị, nhà hàng, khách sạn.
Chung tay cùng chính phủ và toàn xã hội nỗ lực giảm túi ni lông, rác thải nhựa.
Nhằm xây dựng môi trường sống lành mạnh, phát triển bền vững.